Theo quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường đại học phải hoàn thành việc công bố điểm chuẩn.
Và danh sách thí sinh trúng tuyển kết thúc đợt 1 xét tuyển đại học cao đẳng.
Các trường đại học top đầu đang khiến nhiều thí sinh lo lắng vì điểm chuẩn quá cao.
Thậm chí có trường 10 điểm một môn vẫn chưa đỗ.
Vậy các trường top giữa, top dưới điểm chuẩn có nhiều biến động hay không?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Bên cạnh xu hướng tăng điểm nhẹ, nhiều trường đại học top giữa, top dưới.
Vẫn giữ điểm chuẩn ổn định so với mùa tuyển sinh trước.
Tùy sức hút và uy tín của từng trường, một số trường phải xét tuyển bổ sung ở đợt tiếp theo.
Tuyển sinh đợt 1 đã mới đạt được khoảng
Và trường Đại học Thủy Lợi sẽ tuyển sinh đợt xét tuyển bổ sung đợt từ 13 tháng 8 đến 21 tháng 8.
Và toàn bộ các em trúng tuyển năm 2017 sẽ học tập toàn khóa tại trường Đại học Thủy Lợi ở 175 Tây Sơn.
Còn với các trường đại học ngoài công lập, hầu hết đều có đề án tuyển sinh riêng.
Vừa xét tuyển học bạ trung học phổ thông của thí sinh, vừa xét tuyển dựa trên điểm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Với quy chế tuyển sinh năm nay có nhiều thay đổi, các trường đã xác định chỉ tiêu phù hợp.
Vì thế không quá khó khăn trong tuyển sinh. Năm nay thì cái nguồn tuyển mà bộ phân luồng thì cũng tương đối tốt cho các trường, đặc biệt là năm nay bộ đưa vào cái nền tảng công nghệ thông tin cho tất cả các trường cập nhật, nên là các trường nắm rõ được là cái nguồn tuyển của mình cập nhật liên tục theo thời gian và căn cứ theo cái đó chúng tôi điều chỉnh được những cái chỉ tiêu nó phù hợp. Đấy, như.
Theo thống kê từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, kết thúc đợt 1 xét tuyển đại học cao đẳng đã có 170 trường chiếm 73% tuyển đủ 100% chỉ tiêu.
Với việc đổi mới cách thi, cách xét tuyển, cả các trường top trên lẫn top giữa, top dưới đều đã có mùa tuyển sinh khá nhẹ nhàng suôn sẻ.
Số điểm của học sinh là tương đối cao, điểm chuẩn, điểm sàn của Bộ Giáo dục đưa ra thì có nhích hơn so với năm ngoái là 0,5 điểm, tức là năm nay điểm sàn để xét tuyển của Bộ Giáo dục đưa ra là 15,5. Như vậy điểm sàn có nhích nhưng mà cũng không nhích nhiều so với cái điểm chung mà học sinh thi đạt được cao như vậy. Cho nên là cái nguồn tuyển năm nay nói chung thuận lợi.
Tuy nhiên, bên cạnh những ưu điểm của mùa tuyển sinh năm nay.
Một số trường cũng kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo cần nghiên cứu.
Khắc phục một số hiện tượng đang khiến dư luận quan tâm như 30 điểm ba môn có thể vẫn chưa đỗ đại học.